Trong khuôn khổ hợp tác về đào tạo nông nghiệp và khuyến nông khối ASEAN, từ hôm nay ngày 11 đến ngày 14 tháng 9 tại thành phố Đà Nẵng.
Trung tâm Khuyến nông Quốc gia đăng cai tổ chức hội thảo Liên minh các tổ chức khuyến nông tiểu vùng sông Mekong lần thứ 5.
Với sự tham gia của 60 đại biểu đến từ 5 quốc gia, bao gồm Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam.
Tại hội thảo, các đại biểu đã chia sẻ thông tin, kiến thức và kinh nghiệm trong dịch vụ tư vấn nông nghiệp và khuyến nông giữa các quốc gia.
Thuộc tiểu vùng sông Mekong và các nghiên cứu trong lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Liên minh các tổ chức khuyến nông tiểu vùng sông Mekong là một mạng lưới cho tất cả các bên liên quan phát triển nông nghiệp và nông thôn.
Ở khu vực sông Mekong, qua đó nhằm học hỏi, chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm tốt nhất trong lĩnh vực dịch vụ tư vấn nông nghiệp.
Tiếp thị và phát triển nông thôn bền vững.
Trước đó hội thảo đã diễn ra 4 lần tại các nước Lào, Myanmar, Campuchia và Thái Lan.
Năm 2018, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản của Việt Nam đạt 40,5 tỷ đô la Mỹ.
Nông sản Việt Nam đã xuất sang 180 quốc gia và vùng lãnh thổ, trở thành nước xuất khẩu nông sản đứng thứ 15 trên thế giới.